Tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam lần thứ 5.
Để tổng kết phong trào thi đua yêu nước và công tác khen thưởng giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Đồng thời đề ra phương hướng nhiệm vụ giai đoạn 2021-2025. Tới dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh. Giai đoạn 2015-2020, Bảo hiểm xã hội.
đại hội co phó chủ tịch nước đặng thị ngọc thịnh
Tự nguyện tăng mạnh, tính riêng số người tăng mới trong năm 2019 tăng gấp 2 lần giai đoạn 10 năm trước đó, từ năm 2008 đến năm 2000.
Số người tham gia bảo hiểm y tế đạt tỷ lệ bao phủ gần 90% dân số, vượt chỉ tiêu chính phủ giao.
Nhằm phấn đấu thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu nhiệm vụ được giao giai đoạn 2021.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát động phong trào thi đua yêu nước với chủ đề Đoàn kết sáng tạo.
Quyết tâm xây dựng ngành bảo hiểm xã hội tinh gọn, hiện đại, chuyên nghiệp.
Hướng tới sự hài lòng của người dân và các chủ.
Thể tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.